Hôm nay ngày 9 tháng 9, kết thúc chương trình làm việc với các tỉnh miền núi phía Bắc bị thiệt hại do mưa lũ.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trưởng ban Cứu trợ Trung ương đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Mặt trận Tổ quốc tỉnh Lào Cai để nắm rõ tình hình thiệt hại do mưa lũ trong thời gian vừa qua.
Lào Cai cũng là một trong những tỉnh bị thiệt hại nặng nề do mưa lũ và sạt lở đất gây ra hồi đầu tháng 8 vừa qua.
Ước tính tổng thiệt hại lên đến gần 100 tỷ đồng.
Vì vậy, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đề nghị tỉnh Lào Cai khẩn trương xây dựng.
Hỗ trợ sửa chữa nhà cửa đối với những gia đình bị lũ cuốn trôi, tốc mái, bảo đảm học sinh được đến trường kịp thời.
Với tiến độ vào năm học mới và tiến hành giám sát việc phân bổ nguồn tiền, hàng cứu trợ.
Bảo đảm nguyên tắc đúng người, đúng đối tượng, không để xảy ra sai sót trong quá trình phân bổ.
Bên cạnh đó, Lào Cai cũng cần quan tâm đến việc quy hoạch, nhất là các vùng có nguy cơ xảy ra lũ quét, lũ ống, sạt lở.
Vùng không an toàn để bảo đảm tính mạng và tài sản cho người dân.
Việc xây dựng các khu tái định cư nên khảo sát kỹ, phù hợp với quy hoạch chung của tỉnh.
Nhưng phải bảo đảm về đất sản xuất và điện, đường, trường trạm cũng như phong tục tập quán của người dân.
Thay mặt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ban Cứu trợ Trung ương.
Chủ tịch Trần Thanh Mẫn, trưởng Ban Cứu trợ Trung ương đã trao 200 triệu đồng từ Quỹ Cứu trợ Trung ương.
Hỗ trợ đồng bào các dân tộc tỉnh Lào Cai khắc phục hậu quả thiệt hại do mưa lũ gây ra.